Trong vài tháng trở lại đây, nhiều tàu vỏ thép đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ ở tỉnh Bình Định.
Tiếp tục nằm bờ do không mua được bảo hiểm tàu cá.
Gần đây doanh nghiệp bảo hiểm đã bán bảo hiểm nhưng cũng bán cầm chừng nên nhiều chủ tàu đứng ngồi không yên.
Mới đây, Bộ Tài chính chỉ định công ty bảo hiểm Pisico và công ty bảo hiểm Bảo Việt.
Chi nhánh Bình Định triển khai bán bảo hiểm tàu cá cho ngư dân.
Hiện tỉnh Bình Định có 57 tàu cá đã hết hạn bảo hiểm.
Tuy nhiên, hai công ty bảo hiểm được chỉ định bán bảo hiểm là Pisico và Bảo Việt.
Mới bán bảo hiểm cho 16 tàu cá, còn lại 41 tàu đang nằm bờ.